Bụi và đất đai, hoạt động của các lò gạch này còn kéo theo sự oanh tạc của hàng loạt các xe chở vật liệu ra vào ngày đêm.
Khiến sự ô nhiễm môi trường và ách tắc giao thông ở đây ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Mỗi lần em đi học qua đây, qua ba lò gạch em cảm thấy rất khó thở và khó chịu.
Với lại nữa là phương tiện ô tô ở đây đi làm cho đường chật hẹp nên là không có chỗ đi.
Rất khó đi, phải nhường cho những xe vận tải lớn đi qua mới đi được.
Tôi thấy bụi lắm, bụi mà coi là đi hôm nào cũng thấy coi nó tạt hết vào mặt.
Các xe nó đi nó chở đất nó bụi quá thì dân ra cũng kêu nhưng mà không biết làm nào.
Trao đổi với chính quyền địa phương, phóng viên chúng tôi được biết các lò gạch đã bị cấm từ năm.

Tuy nhiên cho đến nay, những lò gạch tại đây vẫn ngang nhiên hoạt động không phép.
Và đây là câu trả lời của đại diện chính quyền địa phương đưa ra khi chúng tôi đặt câu hỏi.
Tại sao tình trạng này kéo dài mà không được giải quyết dứt điểm?
Tôi thì cũng là mới nhận nhiệm vụ nên là cái thời điểm thì nhận nhiệm vụ thì cũng mới.
Nên là nói và bây giờ bảo cấm hẳn bà con nhân dân theo cái quyết định thì nếu mà quyết liệt của thành phố hoặc.
Là chỉ đạo là phải tháo dỡ đến khi nào bắt buộc phải tháo dỡ hết đi thì thực hiện theo chỉ lệnh thì chung thì vẫn phải thực hiện.
Nhưng vì cũng vì là trách nhiệm với nhân dân rồi rồi vì cái tình cảm rồi là cũng nhiều.
Nghĩ là bây giờ tháo dỡ thì người ta không có cái thu nhập gì, bà con cũng chả có thu nhập gì nữa.
Thì cũng ảnh hưởng đến đời sống chung của một số bệnh nhân.
Nên là đôi khi thì cũng biết là nó không đúng với quy định của nhà nước.
Nhưng mà cũng.
Đôi khi cũng phải phiên phiến để tạo điều kiện cho bà con nhân dân.
Câu hỏi đặt ra là trách nhiệm của lãnh đạo cấp ủy và chính quyền xã Minh Quang ở đây là gì?
Có hay không việc buông lỏng quản lý trong công tác quản lý nhà nước?
Chính vì sự lẫn lộn giữa việc công với việc tư, vì sự cả nể hộ cá thể này mà các lò gạch ngang nhiên hoạt động không phép.
Gây ô nhiễm nghiêm trọng về môi trường, ảnh hưởng đến sức khỏe và cuộc sống của hàng trăm hộ dân nơi đây.
Chúng ta sẽ cùng đến với các tin tức giao thông trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn vừa xảy ra vào trưa ngày hôm qua 15 tháng 4.
Ngay trước cổng bệnh viện Bạch Mai, đường Phương Mai, Đống Đa, Hà Nội đã khiến cho nhiều người bị thương.
Người dân cho biết một ô tô đã đâm phải một ô tô khác chạy cùng chiều.
Hai xe này đẩy nhau từ Bệnh viện Gia Liễu Trung ương được khoảng 40 mét.
Khi đến cổng số 3 bệnh viện Bạch Mai thì va chạm với một ô tô khác.
Cùng lúc đó thì va chạm thêm hai xe máy, 6 người đã bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Trong khi đó, một đoạn video ghi lại hình ảnh tài xế ô tô nổi điên ép xe máy chở ba người không đội mũ bảo hiểm vào lề đường.
Vì bị cản trở, thách thức đã được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Video cho thấy nam thanh niên kẹp ba chạy xe máy ngông nghênh được cho trên một tuyến đường ở Biên Hòa, Đồng Nai tối ngày 13 tháng 4.
Dù đã có tiếng còi xin vượt từ ô tô phía sau.
Nhưng nam thanh niên vẫn không nhường đường.
Tài xế ô tô trắng 4 chỗ định tông vào đuôi xe máy thì thanh niên mới đánh lái qua phải để tránh.
Hành vi chạy sai luật và cản trở giao thông của xe máy chở ba khiến nhiều người bức xúc.
Từ một ngã tư thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra tình trạng đèn tín hiệu bị hỏng.
Nhảy lung tung, không ổn định đã gây bối rối cho các phương tiện tham gia giao thông.
Hình ảnh trên được một người tên là Nhật Huy Khánh An chia sẻ trên mạng xã hội.
Rất mong các cơ quan chức năng của tỉnh Bắc Ninh sớm vào cuộc khắc phục sự cố trên, đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa yêu cầu tổ chức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
Đối với các điểm ứng dụng công nghệ dừng đỗ xe thông minh theo hình thức iParking.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và Ủy ban Nhân dân các quận đã cấp phép 33 điểm trông giữ xe.
Sử dụng theo hình thức ứng dụng công nghệ iParking.
Trong số này có 17 điểm.
Do Sở Giao thông Vận tải cấp phép sử dụng tạm thời lòng đường hè phố trong 5 năm tại hai tuyến phố Trần Hưng Đạo và Lý Thường Kiệt.
Sáu điểm còn lại do Ủy ban nhân dân Truyền hình Công an Nhân dân.
Chúc quý vị một ngày mới làm việc, học tập hiệu quả.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.